Thưa quý vị và các bạn, trong khoảng một tháng, hơn một tháng nay.
Khi nhìn vào đời sống bề nổi của văn chương Việt Nam.
Người ta thấy rằng sự kiện được nhiều người chú ý.
Không phải là chuyện có tác giả tác phẩm nào mới xuất hiện.
Cũng không phải là có một trào lưu nào mới cần được quan tâm.
Và càng không phải là có hội thảo, hội nghị nào quan trọng.
Về những vấn đề của văn học nước nhà.
Mà lại là một tác giả và tác phẩm cũ.
Đó là cuốn tiểu thuyết lịch sử Chim Ưng và Chàng Đan Sọt.
Của nhà văn Bùi Việt Sĩ.
Trong cuốn tiểu thuyết này.
Có một đoạn ngắn gồm khoảng từ 5 cho đến 7 câu.
Viết về một đề tài nhạy cảm.
Là đề tài tình dục.
Giữa nhân vật Trần Khánh Dư và công chúa Thiên Thụy.
Như đã được ghi ở trong sử.
Và chính những dòng này đã khiến cho dư luận.
Tỏ ra rất là quan tâm.
Và có nhiều ý kiến cho rằng đây có thể.
Là một cuốn dâm thư.
Và không xứng đáng được các giải thưởng như vừa rồi.
Theo quan điểm của chúng tôi.
Thì đây là một câu chuyện phức tạp.
Và cần phải được bàn.
Một cách cho nó cụ thể hơn, rõ ràng hơn.
Và để làm việc ấy.
Chúng tôi đã mời tới trường quay của truyền hình nhân dân.
Hai vị khách để cùng trao đổi.
Trong cuộc trao đổi chúng tôi hôm nay.
Trước hết có sự có mặt của nhà văn Nguyễn Văn Thọ.
Tác giả của cuốn tiểu thuyết Quyên.
Về cuộc sống của những người Việt ở Nga và Đông Âu.
Có rất nhiều trang.
Mà có liên quan tới đề tài chúng ta đang nói.
Và vị khách thứ hai là nhà văn Di Li.
Cũng là người đã từng viết.
Và hơn thế nữa.
Con từng xuất hiện trong nhiều diễn đàn.
Để trao đổi về viết thế nào.
Về tính dục ở trong văn chương.
Đây là cuốn tiểu thuyết viết về Phạm Ngũ Lão.
Thế nhưng mà người ta cứ tranh cãi mãi.
Về nhân vật Trần Khánh Dư.
Từ năm 2014 được giải B.
Trong cuộc thi tiểu thuyết của Hội Nhà văn Việt Nam.
Sau một năm.
Bẵng đi 3 năm không ai nói gì cả.
Cho đến vừa rồi thì được giải C.
Của sách hay trong giải thưởng sách quốc gia.
Thế thì không hiểu.
Vì cái lý do gì mà người ta.
Phát hiện ra.
Và trở thành tâm điểm của dư luận.
Và chịu cái điều tiếng rất nặng nề.
Là viết thô tục.
Viết khiêu dâm, viết đồi trụy.
Thậm chí có thể ảnh hưởng.
Tới trẻ con nếu như mà nó đọc.
Các vị nghĩ thế nào về tất cả những chuyện này?
Thế thì ở đây.
Ban đầu tôi rất buồn.
Mà tôi không định tham gia.
Nhưng mà khi thấy cả một cái tập thể rất lớn.
Đáp đá một nhà văn 72 tuổi.
Và đặt cho những cái trách nhiệm rất lớn lao đối với ông ấy.
Thì tôi giật mình.
Tôi đếm chữ rồi, nếu mà đúng về hành vi.
Thì chỉ có một câu.
Tả một cách tương đối trần trụi.
Rất là cái hành vi của.
Của hai người đương muốn là.
Làm tình với nhau.
Mà làm tình là lén lút.
Cũng chưa đáng để chúng ta.
Phải đáp đá anh ấy một cách ghê gớm như thế.
Thì cái thứ hai nữa là.
Cũng từ cái suy luận mà hết sức tự nhiên và sơ khai.
Bảo rằng ông này bôi nhọ anh hùng dân tộc Trần Khánh Dư.
Thì đấy là một cái áp đặt.
Mà có nên chăng?
Trong một cái dư luận.
Cũng có những cái ý kiến của báo Chính thống.
Tương đối đứng đắn.
Thì có đặt vấn đề cao hơn một chút.
Ngoài ra cái phạm vi có tính chất là tự nhiên trên ở mạng xã hội.
Đấy là vậy thì những cuốn sách nó có cái yếu tố ấy.
Liệu có nên trao một cái giải quốc gia lớn như thế không?
Thì tôi cho là cách đặt vấn đề mà cần phải thảo luận.
Chứ còn nếu mà cứ bây giờ cứ dùng cái quyền năng của mình.
Để mà có thể.
Để mà có thể.
Đè một nhà văn lao động xuống bùn.
Mà không hiểu thông với người.
Cái đến nơi đến chốn.
Cái việc của nhà văn viết như thế nào.
Sách có cần hay không?
Tức là tình dục và giới tính có cần hay không trong văn học.
Và nếu như thế thì thể hiện như thế nào?
Như thế nào là cái độ cần và đủ?
Bao nhiêu là đủ?
Và như thế nào là.
Một cái cuốn dâm thư.
Thì đấy là một vấn đề mà các nhà lý luận cũng phải làm rõ ra. Vâng.
Thưa nhà văn Nguyễn Văn Thọ.
Trong vấn đề mà ông vừa nêu ấy.
Chúng ta cần phải trao đổi một cách cụ thể xem là.
Vấn đề giới tính, vấn đề tình dục có cần thiết ở trong văn xuôi hay không?
Và nên viết như thế nào?
Thì tôi nghĩ rằng cái đấy thì.
Tự mỗi nhà văn sẽ có câu trả lời của mình.
Chứ không ai có thể đưa ra được công thức ấy cả.
Trong từng cảnh huống nhất định.
Trong từng cái mỹ cảm của mỗi cá nhân nhà văn.
Thì mỗi người sẽ biết tự quyết định thế nào.
Tuy nhiên ta trở lại vấn đề là.
Trước cái sôi sùng sục của dư luận quanh cái chuyện này.
Mà như ông vừa nói.
Trong khoảng có một câu ấy.
Cái cụm này nó khoảng 5 hay 7 câu gì đấy.
Tôi nhớ không chính xác.
Nhưng mà thế thôi.
Hơn 100 từ.
Thì rất nhiều người ở trong dư luận.
Đã lên tiếng một cách rất là quyết liệt.
Trước hết họ quy trách nhiệm vào nhà văn.
Là người đã cố tình tạo ra một dâm thư.
Quy trách nhiệm cho nhà xuất bản.
Là đã không biên tập kỹ để lọt ra một cuốn sách như này.
Và thứ ba là quy trách nhiệm cho các hội đồng giải thưởng.
Đã đọc không kỹ để cho một cuốn sách như thế.
Lại được giải thưởng như thế.
Cái quan điểm thì nó cũng rất là vô cùng.
Nhưng mà tôi chỉ nghĩ rằng.
Nếu như mà để có nhận định.
Chính xác về một cuốn sách.
Thì tôi chỉ mong muốn là chúng ta hãy đọc hết.
Kể cả nhiều người.
Có những nhà phê bình.
Nói rằng là.
Một tác phẩm thì chỉ cần là.
Vài dòng thì đủ biết là cả tác phẩm rồi.
Với một cái người nhà nghề ấy.
Thì đúng là có thể là.
Chỉ lướt qua thì cũng.
Có thể đánh giá được kha khá chính xác.
Cái văn phong của tác phẩm.
Nhưng khi mà chúng ta bàn luận với nhau.
Trên một cái phương diện là có.
Cái cơ sở luận chứng chính xác.
Thì chúng ta phải.
Dựa trên cái tính chính xác.
Khoa học. Chứ chúng ta không thể là.
Võ Đoán là chúng ta.
Chỉ thậm chí còn chưa đọc một trang.
Mà chỉ xem một cái đoạn cắt.
Của một ai đó trích dẫn trên mạng.
Mà nhảy vào ném đá tác giả.
Thì tôi nghĩ ra cũng hơi bất công.
Quan điểm của cá nhân tôi thì cái cuốn này.
Nó cũng không có cái vấn đề gì.
Mà để phải xúc phạm.
Tác giả đến mức như vậy.
Cái việc người ta sốc.
Vì cái sự.
Có thể nói là cái tính gọi là.
Dùng cái từ là dâng thư của tác phẩm.
Hay là người ta.
Cảm nhận cái đoạn này.
Nó miêu tả chưa tinh tế.
Thì đấy là hai chuyện hoàn toàn khác nhau.
Chúng ta phải nói một cách là.
Là trên cái phương diện.
Chính xác chứ không phải chỉ vì.
Một cái cảm nhận là không thích nào đó.
Mà chúng ta phủ nhận hoàn toàn tác phẩm.
Thế còn tác phẩm thì có thể là.
Tôi nghĩ là nếu như.
Một khi là đã được.
Hai cái giải thưởng của hai cơ quan.
Có thể không phải giải cao nhất nhưng mà.
Đã được một cái giải thưởng.
Thì có thể họ cũng có cái lý của họ.
Độc giả đòi hỏi một cái gì.
Nhiều hơn thế thì thứ nhất là độc giả.
Nên đọc đầy đủ tác phẩm.
Thứ hai nữa, độc giả.
Nên đọc những cái tác phẩm dự thi.
Của năm đó. Và.
Như vậy thì mới có thể.
Là có một cái luận điểm chính xác.
Nhưng mà bây giờ thì phần lớn là.
Người ta cũng không đọc nhiều văn chương.
Mà người ta thích bình luận hơn.
Những sự việc xảy ra với cuốn sách.
Chim ưng và chàng đan sọt của nhà văn.
Bùi Việt Sĩ cho phép người ta đặt.
Một giả thiết, nếu cuốn sách này không.
Được giải C sách hay có khi đã không.
Nên chuyện. Để có thêm một tham khảo.
Nữa về trường hợp này, phóng viên chúng tôi.
Đã tìm đến nhà thơ, nhà phê bình.
Văn học Lê Thành Nghị, Chủ tịch Hội đồng.
Lý luận phê bình của Hội Nhà văn Việt Nam.
Một thành viên ban giám khảo giải sách hay.
2018. Những dòng cuối của trang 37 và những dòng đầu.
Của trang 38 và tôi đoán.
Tôi đếm được khoảng chừng 7-8 dòng.
Khoảng chừng 200 từ, chưa đến 200 từ.
Nói về một lần.
Mà quan hệ nam nữ.
Quan hệ giữa Trần Khánh Dư.
Và Thiên Thụy nó.
Có phần thô thiển.
Tôi nghĩ rằng là nếu như bạn.
Đọc bình tĩnh, đọc cuốn sách này.
Từ trang đầu đến trang cuối.
Nắm bắt được ý đồ của tác giả.
Và thấy rõ.
Cái ý định của tác giả thì.
Những cái dòng kia.
Những 7 8 dòng kia.
Chẳng là gì đối với cái sự thành công của cuốn sách này.
Nhưng bởi vì cũng.
Có những bạn đọc có thể là chưa đọc hết.
Cả cuốn sách mà cũng có thể.
Đọc nhưng mà cũng không chú ý.
Những cái mặt được kia, cái mặt tích cực kia lắm.
Mà lại chú ý về những cái mặt.
Gây phản cảm này.
Và nhiều khi đấy tôi có cảm giác là những.
Ý kiến đấy là.
Nói to lên những cái điều phản cảm.
Và một số bạn đọc.
Chưa kịp đọc, chưa có thời gian.
Trước khi có điều kiện để đọc cuốn sách này.
Cái tưởng đấy là cái nội dung chính của cuốn sách này.
Và nói rằng.
Đấy là cuốn sách khiêu dâm.
Rồi này kia thì tôi nghĩ rằng là nó hơi quá.
Giải C thì cũng là.
Một cái giải để mà khuyến khích.
Tác giả thôi. Thì tôi nghĩ rằng là.
Nếu như mà bây giờ chúng ta lại xử lý.
Bằng cách là thu hồi.
Thu hồi giải thưởng hoặc là thu hồi sách.
Thì chúng ta biết rồi.
Kinh nghiệm ở trong cuộc sống, tức là chúng ta.
Nhiều khi cái việc làm của mình tưởng tưởng tốt.
Nhưng nó lại gây tác dụng.
Ngược lại ở chỗ tức là.
Nếu chúng ta như thế chẳng hạn, biết đâu đâu đâu.
Hoặc là in rất nhiều cuốn sách, rất nhiều những bản.
Chẳng hạn. Thì như thế là tôi không nói.
Gì cả. Thế nhưng mà rõ ràng.
Tức là lợi bất cập hại.
Như vẫn thường xảy ra.
Khi dư luận về cuốn sách Chim Ưng.
Và Tràng Đan Sọt ào lên, hiệu ứng.
Thị trường đến ngay tức khắc tại phố.
Sách Đinh Lễ, chúng tôi đã gặp.
Bà Vũ Thúy Hoa, một người bán sách.
Lâu năm và được bà chia sẻ.
Người háo hức tò mò, có khi lúc mà có sách thì là vớ được quyển sách mà chị có nhớ trang nào không? Trả lời trang 37 cái là mở ra đọc xong cứ khúc khích cười. Nên nhiều người thì đọc theo góc độ lịch sử, kêu là viết cũng được. Thế còn.
Có người thì bảo chị ơi chị cho em lấy 50 quyển, em về em cho các.

Cách của người đọc thôi.

nhiều người đọc theo gốc độ lịch sử

cho con cháu đọc được
con cháu ấy rất là thích lịch sử
đọc theo cách của người đọc tùy cùng người
dư luận thì có người thì theo lối
lịch sử hay như thế không công túc
Có người thì kệ thế cho nó vui.
thì ai kiểm định được

Hay là tình dục giới tính.
Ta cứ gọi ngắn gọn là sách.
Nó là cái.
Không, không nên né tránh nó.
Ở trong cái.
Cái hành lang của cả một cái vấn đề lớn.
Nằm ở trong văn học. Thì nó là đời sống ạ.
Nó là đời sống con người.
Nó là một trong hành vi của con người.
Thậm chí nó mang một sức mạnh rất lớn.
Để tạo nên những cái sức mạnh của con người.
Có thể là cái sức mạnh ấy làm lên tốt hơn.
Cho đời sống tốt hơn.
Có thể cái sức mạnh nó làm cho con người tha hóa.
Đấy là ta phải hiểu hai mặt như thế.
Thế nhưng mà ở đây khi.
Nếu như để cần.
Trong tôi lại nhắc lại.
Về nhân vật, về tổ chức xây dựng nhân vật.
Trong cấu trúc hệ thống hành lang nhân vật.
Cần phải nói nó.
Để rõ ra cái gì.
Mà sách có thể.
Thì tác giả có quyền năng.
Và phải trao cho họ quyền năng ấy, mạnh dạn để họ để viết.
Mặc dù rằng viết sách.
Giữa cái dâm tục với cái.
Cần thiết nó rất mong manh.
Nó đòi hỏi tài năng của nhà văn.
Cũng mong muốn.
Là đọc được những cái.
Trang văn miêu tả tình dục.
Mà nó đẹp. Đẹp đây không.
Có nghĩa là nó phải có cỏ cây hoa lá trăng sao.
Bay bướm thì nó mới là đẹp.
Đẹp ở đây nó là cái giá trị.
Mỹ học. Và.
Nghĩa là cùng một cái điều.
Rất là bình thường đấy. Thế nhưng mà nhà văn.
Nó miêu tả, thứ nhất là nó hợp tình hợp cảnh.
Nó hợp với nhân vật.
Thì nó là trở nên là đẹp.
Nó phù hợp với hoàn cảnh. Còn nếu như chúng ta cố gắng.
Đưa vào nó khiên cưỡng hoặc nó không phù hợp.
Với nhân vật, hoặc là thậm chí là.
Đôi khi thì tôi viết sách thì tôi.
Hay đưa ra một cái phản biện rằng là.
Thế bây giờ mình cắt đi hẳn.
Một cái đoạn này thì cái cuốn sách nó còn.
Có cái giá trị nữa hay không hay là thiếu.
Cái đoạn này thì không, sách không thể là.
Hay được. Thì nếu mà cảm thấy là.
Bỏ cái đoạn đi đấy đi sách nó cũng chẳng làm sao.
Thì có lẽ là nên bỏ.
Thế thì cái điều mà.
Độc giả cũng rất là mong muốn là được đọc.
Những cái đoạn mà nó rất là.
Đẹp và rất là.
Có nghĩa là miêu tả.
Và cái cách viết, cái cách hành văn.
Rất là có nghề của.
Người viết. Không phủ nhận được rằng là.
Đây là một cái chủ đề mà nó.
Xuất hiện hàng ngày trong phim ảnh.
Và văn học. Nhưng mà đôi khi.
Mà chúng ta có thể là.
Làm không tới thì nó lợi bất cập hại.
Bởi vì là đó cũng là một cái con dao hai lưỡi.
Tôi thấy rằng trong cái luồng dư luận.
Phản đối cái cuốn Chim Ưng và Chàng Đan Sọt.
Hay nói một cách cụ thể hơn là phản đối.
Mấy cái câu mà viết về.
Viết về cái sen.
Cái xen giữa nhân vật.
Phụ là Trần Khánh Dư với công chúa Thiên Thụy.
Bởi vì nhân vật chính là Phạm Ngũ Lão cơ.
Thì nó có.
Một cái lý lẽ mà thoạt nghe ấy.
Thì thấy rất đúng.
Nhưng mà ngẫm lại thì tôi lại thấy nó.
Sai sai ở đây.
Tức là bây giờ người ta có một cái thói quen là bất.
Cứ một chuyện gì khi phản đối.
Để tăng thêm lý lẽ cho mình ấy.
Họ thường đưa trẻ con ra.
Cái này nó có hại cho trẻ con mà tôi nghĩ rằng trẻ con bây giờ.
Thì nó có thể bị hại vì nhiều thứ lắm.
Chứ không phải do đọc sách.
Trẻ con mà nó chịu đọc sách thì có khi lại là may.
Trẻ con thì thực ra là người ta phân loại.
Là sách cho trẻ con và sách cho người lớn.
Cho nên là.
Cái cuốn này in ở nhà xuất bản Hội Hội Nhà văn là.
Sách không phải cho trẻ con.
Vâng, đúng rồi. Sách trẻ con là sách ở nhà xuất bản Kim Đồng.
Và vì vậy thì cái điều này nó cũng hơi khiên cưỡng.
Bởi vì là thậm chí là không có cái đoạn đó.
Thì trẻ con cũng không.
Chưa đến tuổi đọc cái cuốn đó.
Chúng nó cũng không quan tâm đến cuốn đó đâu.
Cho nên là.
Người ta có thể là.
Cái này nó gọi theo một cách là nâng cao quan điểm hoặc là đánh tráo khái niệm.
Tôi nghĩ tới một vấn đề khác.
Và có thể là cũng phải đặt ra để chúng ta cùng trao đổi xem sao.
Tức là có nhiều nhà văn.
Lựa chọn viết về tính dục. Viết.
Như là một cái cách tăng thêm sức hấp dẫn.
Cho tác phẩm của mình.
Nhưng cũng có rất nhiều nhà văn mà tôi được biết.
Và được đọc một cách tương đối cẩn thận.
Chị Đỗ Bích Thúy chẳng hạn.
Chị Nguyễn Ngọc Tư chẳng hạn.
Anh Lưu Xuân Minh chẳng hạn.
Và rất nhiều nhà văn tiền bối khác.
Ông Nguyễn Xuân Khánh.
Tác phẩm của họ cực kỳ hấp dẫn mặc dù không có một trang nào viết về tình dục hết.
Thế thì câu hỏi đặt ra ở đây là.
Liệu có cần phải dùng đến tình dục?
Như là một cái.
Phương cách để mà tăng thêm sức hấp dẫn cho tác phẩm của mình hay không?
Cái việc là có cần.
Đến tính dục hay không?
Trong cái tác phẩm của mình thì tôi nghĩ là.
Cái nhân vật và cái bối cảnh nó có cần hay không.
Chứ không phải là tác giả cần hay không.
Độc giả cần hay không.
Và nhà xuất bản cần hay không.
Còn nếu như mà muốn câu khách bằng tính dục.
Một cách hẳn hoi thì có thể là cũng phải cần một cái sự chuyên nghiệp.
Ví dụ như là 50 sắc thái chẳng hạn.
Hiện nay là 50 sắc thái.
Là có doanh thu vào dạng hàng đầu.
Trong số các tác phẩm văn chương trên thế giới.
Thì nó có là văn chương đúng nghĩa hay không?
Còn phải bàn, nhưng mà tuy nhiên thì.
Số lượng độc giả đọc rất là nhiều.
Tác giả nào?
Cầm bút muốn để cho mình.
Nổi tiếng nhanh.
Và để câu khách.
Dùng sách như một phương tiện.
Là trước sau.
Bị loại khỏi.
Cái dòng chảy của văn chương.
Một cách nghiêm túc, thời gian sẽ trả lời.
Nếu như cái ngữ cảnh đòi hỏi.
Cảnh tình đòi hỏi, nhân vật đòi hỏi.
Chứ không phải tác giả nữa.
Thì tác giả buộc phải.
Đưa sách như một.
Phương tiện để cho rút.
Những cái mục tiêu của mình.
Những cái mà nó tự thân nó đòi hỏi.
Còn nếu như anh chỉ nghĩ đến cái chuyện.
Anh phải đút sách vào đây để.
Thế nọ thế kia.
Thì thời gian nó sẽ giết chết những tác giả ấy.
Vì vậy mà đấy.
Anh nói rất đúng nhá.
Tôi là người bạn tương đối khá thân thiết.
Bản văn vong niên.
Của nhà văn Đỗ Bích Thúy.
Hầu như chị không.
Có những cái mối tình mà nhẽ ra rất dễ.
Đưa một đoạn sách vào.
Chị không bao giờ. Không biết.
Không bao giờ viết.
Nhưng mà tôi vẫn những cái tiểu thuyết của chị.
Đỗ Bích Thúy vẫn cuốn hút.
Rất cảm ơn ý kiến của nhà văn Nguyễn Văn Thọ và nhà văn Diên Ly.
Như vậy là trong cuộc trao đổi của.
Góc nhìn văn hóa hôm nay.
Từ một tác phẩm cụ thể là Chim Ưng và Chàng Đan Son.
Một tác phẩm mà với một đoạn văn rất ngắn.
Đã gây sóng gây gió.
Trên dư luận trong thời gian hơn nửa tháng qua.
Thì chúng ta đã chạm tới.
Một trong những vấn đề mà.
Nó không phải là mới, hoàn toàn không phải là mới.
Nhưng luôn luôn khiến cho dư luận quan tâm.
Mỗi khi nó trở lại, đó là viết.
Về tính dục trong văn chương thế nào?
Thì tôi có thể tạm kết luận ở đây.
Qua phát biểu của hai vị.
Qua sự chia sẻ quan điểm của hai vị.
Là nếu như mà chúng ta.
Đã cùng đồng thuận với nhau rằng.
Tính dục nó là một phần tất yếu.
Trong cuộc sống của con người.
Thì nó cũng là một trong những nội dung mà.
Nhà văn hoàn toàn có quyền đưa vào trong tác phẩm của mình.
Tuy nhiên đây là một trong những nội dung.
Rất là nhạy cảm.
Và chính vì thế mà mỗi người viết.
Bằng cái bản lĩnh cầm bút của mình.
Bằng cái phong văn hóa của mình.
Thì cũng cần phải hết sức cẩn thận.
Trong cái lựa chọn để làm sao.
Những cái dòng mà viết về.
Cái nội dung nhạy cảm này.
Nó phải thực sự là mang được.
Giá trị cao. Chân thiện mỹ.
Nó xuất hiện một cách hợp lý.
Đúng với tình tiết câu chuyện đòi hỏi.
Và nó nói nhiều về.
Cái phần con người của nhân vật.
Tôi nghĩ rằng độc giả thì hiện nay.
Độc giả của văn chương nói chung.
Thì càng ngày càng trưởng thành hơn rất nhiều.
Và họ sẽ là người mà nhận ra.
Được cái giá trị của những trang viết.
Của nhà văn ở trên tất cả mọi đề tài.
Kể cả cái đề tài nhạy cảm.
Mà chúng ta đang nói là đề tài tính dục.
Vâng, một lần nữa thì.
Rất cảm ơn các vị đã tham gia.
Và chia sẻ quan điểm của mình.
Trong chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.

và hẹn gặp lại